Thưa quý vị và các bạn, phát hiện sớm và can thiệp sớm được biết đến là các dịch vụ góp phần làm giảm tỷ lệ và mức độ khuyết tật ở trẻ em từ 0 đến 6 tuổi.
Đây là những hoạt động hướng tới nâng cao chất lượng cuộc sống của trẻ khuyết tật dưới 6 tuổi và gia đình của trẻ bằng mô hình can thiệp toàn diện về phát hiện sớm và can thiệp sớm, cùng với các dịch vụ xã hội, giáo dục và phát triển và hòa nhập xã hội.
Tại Việt Nam, các hoạt động này đã được triển khai tại một số tỉnh thành trên cả nước.
Bước đầu đã đạt được những hiệu quả tích cực khi không chỉ đảm bảo và tăng cường sự phát triển cá nhân của trẻ mà còn góp phần nâng cao năng lực cho gia đình và thúc đẩy hòa nhập xã hội. Xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình.
Được. Nó không có ăn được, nó không có nhai được. Dạ em cũng mong cho người ta hỗ trợ thêm cho mình á, chỉ khi những tháng thắt ngặt này em cũng khó khăn. Thế mẹ có muốn là được học để tập cho con không? Tập cho con Nó có thể vững hơn, ví dụ nó biết ngồi này, nó biết đi không? Dạ, có. Dạ có. Cũng như gia đình chị Tính, gia đình anh Hoàng Doãn Tiền ở ấp 4 xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước cũng có con là trẻ khuyết tật.
Anh Hoàng Doãn Tiền là bộ đội ở đơn vị K882 thuộc Cục Quân khí, Tổng cục Kỹ thuật, còn vợ là chị Nguyễn Thị Thúy, công nhân khu công nghiệp Bắc Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Sinh được hai người con, nhưng đứa con gái lớn của anh chị lại không may mắc bệnh liên quan đến nhiễm sắc thể số 21, gây ra hội chứng Down.
Khi con được hơn một tuổi, anh chị mới phát hiện ra khi thấy các phản ứng của con chậm, không nhận biết được tiếng động.
Đưa con đi nhiều nơi để chạy chữa, nhưng thời gian và tiền bạc có hạn, nên đến giờ gia đình anh cũng không thể làm được gì hơn.
Anh chỉ mong có được một chương trình giúp con mình được tiếp cận với các phương pháp mới để giảm bớt những hạn chế của căn bệnh này.
Đưa cháu đi hết chỗ này chỗ kia để mà kiểm tra, rồi là đưa cháu đi để mà làm sao mà hỗ trợ cháu để đạt được cái mức tốt nhất, để cháu làm sao mà cháu được trở thành được cái mức độ bình thường nhưng mà nó hạn chế.
Như mình thì bây giờ chỉ mong làm sao mà các tổ chức quan tâm đến những đối tượng, ví dụ như gia đình của mình chẳng hạn, thì quan tâm đến một chút.
Chủ yếu là ví dụ như gặp những cái cháu như thế này thì tạo điều kiện, thứ nhất là về mặt thời gian để làm sao mà cho gia đình có điều kiện chăm sóc cháu nhiều hơn.
Cái thứ hai nữa là.
Tiếp cận với lại các cái thuốc men nó tiên tiến hoặc là cái môi trường mà để cho các cháu mà làm sao mà các cháu tiếp cận được những cái môi trường để cho các cháu có thể là hạn chế hoặc là giảm bớt được những khả năng ảnh hưởng đến cái tư chất những cái ấy của các cháu.
Mình chỉ mong những cái nó như vậy thôi.
Hiện nay thì nó có một vài cái khó khăn.
Đó là cái việc mà phát hiện sớm một số cái dạng khuyết tật liên quan đến khuyết tật về thần kinh, trí tuệ, đặc biệt là những cái kỹ năng của những cái hộ gia đình, những người làm cha làm mẹ hay là những người giám hộ đối với trẻ em trong cái việc mà phát hiện trẻ có những cái dấu hiệu về khuyết tật về tâm thần kinh.
Một số cái hộ gia đình mà có trẻ em khuyết tật thì cũng ảnh hưởng đến kinh tế.
Do là phải chi phí điều trị cũng như là cái ảnh hưởng đến lao động.
Khi mà gia đình mà có người khuyết tật thì cũng phải có một người lớn để mà chăm sóc trẻ nên là cũng ảnh hưởng đến cái lao động.
Không thiếu có người phải ở nhà không đi làm được mà để phải ở nhà để chăm sóc trị liệu cho trẻ.
Theo thống kê chưa đầy đủ, trên toàn tỉnh Bình Phước.
Có khoảng 12 người khuyết tật.
Trong đó có một số lượng không nhỏ là trẻ khuyết tật từ 0 đến 6 tuổi.
Việc phát hiện sớm và can thiệp sớm được biết đến là các dịch vụ góp phần làm giảm tỷ lệ.
và mức độ khuyết tật ở trẻ em từ 0 đến 6 tuổi.
Hướng tới nâng cao chất lượng cuộc sống của trẻ khuyết tật dưới 6 tuổi và gia đình của trẻ.
Bằng mô hình can thiệp toàn diện về phát hiện sớm và can thiệp sớm.
Cùng với các dịch vụ xã hội, giáo dục và phát triển, hòa nhập xã hội.
Tuy nhiên trên thực tế, dù đã có nhiều chế độ chính sách trợ giúp người khuyết tật.
Được thực hiện kịp thời, đúng theo quy định, tạo điều kiện để nhiều người vươn lên.
Tham gia vào các hoạt động kinh tế xã hội, góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Nhưng các hoạt động phát hiện sớm và can thiệp sớm cho trẻ từ 0 đến 6 tuổi.
Vẫn còn nhiều khó khăn, trong khi lợi ích của phát hiện sớm và can thiệp sớm lại là rất lớn.
Hiện nay ở tỉnh Bình Phước thì hiện nay có khoảng là 41 cái đồng bào là dân tộc thiểu số sinh sống tại Bình Phước.
Thì việc mà để mà cho người đồng bào mà đặc biệt là có các cháu mà trẻ khuyết tật á.
Để người ta biết và người ta cho đi cho thăm khám thì hầu như là rất khó khăn.
Cái lợi ích thì chắc chắn là các trẻ từ 0 đến 6 tuổi với người khuyết tật sẽ được rất là nhiều lợi ích trong đó.
Là giúp cho các cháu là phát hiện được sớm, rồi can thiệp sớm và hòa nhập cộng đồng tốt hơn.
Đối với ngành y tế chúng tôi thì sẽ được anh em sẽ được nâng cao về kiến thức.
Về cái phục hồi chức năng cho trẻ từ 0 đến 6 tuổi là một.
Thứ hai nữa là chúng tôi nhận được những số trang thiết bị để phát triển cái này.
Và đặc biệt thứ ba nữa là cái mở ra được những cái khoa nhi.
Mà làm sao đó để phục hồi chức năng cho trẻ từ 0 6 tuổi.
Có thể thấy nhu cầu về phát hiện sớm và can thiệp sớm cho trẻ khuyết tật từ 0 đến 6 tuổi.
Đang là rất lớn từ cả phía gia đình trẻ khuyết tật lẫn các cấp chính quyền.
Nắm bắt được nhu cầu đó, dự án tăng cường năng lực mạng lưới dịch vụ và trị liệu cho trẻ em khuyết tật.
Nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống cho trẻ khuyết tật từ 0 đến 6 tuổi và gia đình.
Thông qua việc triển khai mô hình toàn diện về phát hiện sớm, can thiệp sớm đã được ra đời.
Dự án do Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID tài trợ và do Trung tâm Phát triển Sức khỏe Bền vững.
Viettel cùng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp thực hiện.
Các hoạt động của dự án không chỉ giúp tăng cường năng lực cho đội ngũ cán bộ chủ chốt.
Về phát hiện sớm và can thiệp sớm cho trẻ em từ 0 đến 6 tuổi.
Mà còn hướng tới mục tiêu triển khai thành công mô hình phát hiện sớm.
Và can thiệp sớm cho trẻ dưới 6 tuổi tại các địa bàn.
Nâng cao nhận thức cho cộng đồng về khuyết tật trẻ em và mô hình phát hiện sớm.
Can thiệp sớm, thúc đẩy việc áp dụng mô hình phát hiện sớm và can thiệp sớm.
Quy mô toàn tỉnh và toàn quốc.
Hiện dự án đã thực hiện tại một số tỉnh trên cả nước như Tây Ninh, Đồng Nai, Bình Phước.
Và một số tỉnh phía Bắc, bước đầu mang lại những hiệu quả đáng khích lệ.
Trong cái mô hình này thì chúng tôi cũng có mấy cái nét đặc thù.
Chúng tôi xây dựng năng lực cho các đối tác ở địa phương.
Bao gồm có ba cái nhóm ngành là ngành y tế, ngành giáo dục, ngành lao động thương binh xã hội.
Là những cái nhóm ngành mà có liên quan đến cái việc mà cung cấp hỗ trợ cho trẻ khuyết tật.
Một cái điểm là chúng tôi đặc biệt chú trọng vào việc trang bị kiến thức và kỹ năng cho phụ huynh.
Để họ có thể can thiệp cho chính con mình tại nhà.
Phụ huynh ở đây thì không có nghĩa là chỉ có cha mẹ của trẻ mà còn có cả ông bà và những cái người thân.
Chúng tôi sẽ vẫn tiếp tục làm các cái công việc của mình trực tiếp với các cái đối tác địa phương.
Bằng cái việc là cùng chuyển giao xây dựng các cái năng lực đào tạo các cái kiến thức về sàng lọc, khám, đánh giá, chẩn đoán.
Rồi can thiệp làm việc với phụ huynh.
Thế thì để làm sao cho cái dịch vụ về phát hiện sớm, can thiệp sớm ở những cái địa bàn của chúng tôi làm việc ấy.
Nó đến được gần nhất với người dân.
Đối với các tỉnh mà vùng sâu vùng xa, khi mà có dự án tăng cường năng lực như thế này.
Thì nó có những ý nghĩa rất là thực tiễn đối với cả địa phương.
Cái số lượng mà trẻ có nhu cầu vô cùng nhiều mà nhân lực của địa phương thì lại hạn chế.
Được đào tạo về mặt chuyên môn lại càng hạn chế hơn.
Chính vì thế mà khi dự án đến cung cấp những cái dịch vụ và cũng như là tăng cường năng lực.
Cho cán bộ địa phương thì góp phần vào chuẩn bị nguồn nhân lực cho địa phương khi mà dự án kết thúc.
Họ có thể tiếp tục cái công việc của mình cũng như đáp ứng ngay lập tức những cái nhu cầu của trẻ.
Cần được hỗ trợ. Đồng thời dự án cũng hỗ trợ cho phụ huynh trong quá trình mà can thiệp cho con.
Tại nhà và phối hợp với giáo viên như thế nào.
Theo mục tiêu, đến năm 2022 sẽ có hơn 5.000 bác sĩ, kỹ thuật viên, cán bộ y tế, giáo viên mầm non.
Và cha mẹ trẻ khuyết tật triển khai.
Phát hiện sớm và can thiệp sớm. Trên 170.000 trẻ sẽ được sàng lọc và ước tính trên 7.500 trẻ sẽ được đánh giá và phân loại khuyết tật.
Khoảng 2.400 trẻ khuyết tật trí tuệ ở mức độ nhẹ và nặng sẽ được can thiệp và khoảng 500 trẻ sẽ được.
Chuyển tuyến đến các trung tâm, bệnh viện chuyên nghiệp để can thiệp sớm và mổ.
Điều đó cho thấy việc phát hiện sớm và can thiệp sớm cho trẻ từ 0 đến 6 tuổi không chỉ có ý nghĩa bảo đảm.
Và tăng cường sự phát triển cá nhân của trẻ mà còn góp phần nâng cao năng lực cho gia đình.
Và thúc đẩy hòa nhập xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, phát hiện sớm và can thiệp sớm, cung cấp cho trẻ và gia đình của trẻ.
Hệ thống dịch vụ can thiệp về y tế, phục hồi chức năng và giáo dục phù hợp với đặc điểm cá nhân của trẻ.
Ở gần nơi gia đình trẻ sinh sống nhất có thể.
Từ đó tạo ra cơ hội, môi trường thuận lợi.
Giúp trẻ phát huy tối đa khả năng, hạn chế và phục hồi những khó khăn ở các mặt phát triển.
Đồng thời mở rộng cơ hội hòa nhập, tham gia vào cộng đồng.
Theo dự án tăng cường năng lực mạng lưới dịch vụ và trị liệu cho trẻ em khuyết tật.
Do Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID tài trợ.
Và Trung tâm Phát triển Sức khỏe Bền vững Việt Health của Việt Nam thực hiện.
Thì những lợi ích đối với trẻ dưới 6 tuổi và gia đình trẻ khi được phát hiện sớm và can thiệp sớm là.
Đối với trẻ được sàng lọc.
Nhằm phát hiện sớm các dấu hiệu khiếm khuyết hay sự chậm trễ.
Khác thường trong các mặt phát triển về thể chất, giác quan, nhận thức, ngôn ngữ, tâm lý.
So với mức phát triển chung của các trẻ cùng độ tuổi.
Từ đó, giới thiệu trẻ được thăm khám và đánh giá chuyên sâu.
Đối với trẻ được khám, đánh giá, xác định dạng tật.
Do các bác sĩ chuyên khoa, chuyên gia tâm lý, chuyên gia giáo dục đặc biệt thực hiện.
Nhằm xác định dạng tật và mức độ khuyết tật, đưa ra định hướng can thiệp phù hợp.
Ba. Trẻ và gia đình được cung cấp các dịch vụ.
Các hỗ trợ dành cho trẻ.
Can thiệp cho trẻ chậm phát triển trí tuệ, rối loạn hành vi, tự kỷ.
Can thiệp về rối loạn giao tiếp và nhai nuốt cho trẻ có khó khăn về ngôn ngữ, lời nói, giao tiếp.
Can thiệp phục hồi chức năng cho trẻ khuyết tật vận động.
Cung cấp dụng cụ trợ giúp như xe lăn, ghế bại não, khung tập đi cho trẻ có nhu cầu.
Hỗ trợ khám tại các bệnh viện chuyên khoa tuyến trên cho trẻ em khiếm thính, khiếm thị.
Đánh giá tiến bộ sau can thiệp theo định kỳ.
Các hỗ trợ dành cho gia đình của trẻ.
Được hướng dẫn và trợ giúp các bước tiếp cận và sử dụng hệ thống dịch vụ can thiệp sớm của dự án.
Được tư vấn theo kết quả khám, chẩn đoán và đánh giá tiến bộ sau can thiệp.
Được nâng cao kiến thức và kỹ năng về chăm sóc, luyện tập phục hồi chức năng và can thiệp giáo dục cho con.
Từ đó có thể duy trì các hoạt động can thiệp sớm cho trẻ tại nhà lâu dài, bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin truyền hình nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtina@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.